Về vụ nhóm đối tượng bắt giữ người nhốt vào chuồng chó, cướp tài sản rồi đánh đập dẫn đến tử vong.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa kết thúc điều tra.
Chuyển văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để điều tra theo thẩm quyền.
Nhóm đối tượng gồm Trần Minh Phụng, Hoàng Văn Truyền và vợ của Truyền là Nguyễn Thị Truyền.
Trú tại xã Ea Hu, huyện Chư Quynh.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Trương Thiên Ân, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo kết quả điều tra, Hoàng Văn Truyền cho Ân mượn 3,5 triệu đồng.
Còn Phụng chuyển cho Ân 1,5 triệu đồng để nhờ mua ma túy.
Tuy nhiên, Ân không trả lại tiền cho Truyền và cũng không mua ma túy cho Phụng.
Nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Sáng ngày 3 tháng 12 năm 2021, biết Ân từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đắk Lắk và đang ở nhà của Truyền.
Nên Phụng đã nhờ Truyền giữ Ân lại.
Sau đó Truyền đã đến ép Ân vào chuồng chó khóa lại.
Hai đối tượng sau đó đưa Ân đến dãy cà phê của gia đình.
Rồi Phụng và vợ chồng Truyền hành hung Ân.
Bị ép buộc, Ân đã điện thoại cho người thân chuyển trước 500.000 đồng vào tài khoản của vợ Truyền.
Sau đó các đối tượng tiếp tục đánh đập để đòi số tiền còn lại.
Đến 17 giờ cùng ngày, khi thấy Ân bất tỉnh, các đối tượng mới chở đến trạm y tế xã cấp cứu rồi bỏ về.
Do viêm cơ tim cấp dẫn đến suy tuần hoàn cấp không hồi phục, nạn nhân đã tử vong.
Công an huyện Chư Quynh đã khởi tố Trần Minh Phụng và Hoàng Văn Truyền.
Với hai tội giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.
Khởi tố Nguyễn Thị Truyền về tội cướp tài sản.